Có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay của chúng tôi, xin mời quý vị cùng theo dõi. Còn bây giờ, mời quý vị cùng điểm qua tin tức vừa được cập nhật.
Ngày 13 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 43 bị can.
Trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng 87.612 tỷ đồng.
Trong 43 bị can thì có 12 bị can bị đề nghị truy tố cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bị can bị đề nghị truy tố về tội tổ chức đánh bạc và 10 bị can bị đề nghị truy tố về tội đánh bạc.
Trong đó, Huỳnh Long Bạch và Huỳnh Long Nhu có vai trò cầm đầu đường dây.
Chỉ đạo đồng bọn thực hiện hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại hai trang web Swift Online và Nagat.
Đây được xem là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay do Công an tp Hcm khám phá.
Hai trang web hoạt động từ tháng 6 năm 2021 dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính bằng tiền kỹ thuật số Ethereum.
công an tp hcm có quy mô lớn nhất từ tháng sáu năm hai nghìn hai mươi do công an tp hcm khám phá
Nước ngoài tẩu tán, có dấu hiệu rửa tiền. Hiện cơ quan điều tra tiếp tục xác minh truy bắt để xử lý Bhatia Mohit, quốc tịch Ấn Độ và các đồng bọn có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc tại hai trang web nói trên.
Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ hai đối tượng là chú cháu trong cùng một gia đình.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt giữ hai đối tượng Phàng A Phó và Phàng A Dơ.
Cùng chú tại bản Nacosa 3, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin, hai xe máy và ba điện thoại.
Quá trình bắt giữ, các đối tượng rất manh động, ra sức chống trả lực lượng vây bắt nhằm tẩu thoát.
Tuy nhiên, với sự phối hợp chặt chẽ, các lực lượng chức năng đã bắt được các đối tượng.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Ngày 12 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng trên.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang điều tra truy bắt đối tượng cướp giật máy quay phim.
Của một phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai khi đang ngồi chờ xe trước cổng trung cư.
Phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, sáng ngày 12 tháng 4, nam phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Đồng Nai.
Để chiếc túi xách trước mặt, ngồi ở cổng trung cư Nguyễn Ái Quốc, phường Quang Vinh.
Thành phố Biên Hòa thì bất ngờ có người mặc áo khoác đen đi xe máy áp sát giật chiếc túi.
Nạn nhân đuổi theo nhưng không kịp, sự việc diễn ra trong vòng vài giây được camera an ninh ghi lại.
Qua trích xuất camera, cơ quan công an nhận định trước khi thực hiện vụ cướp này.
Đối tượng đã nhiều lần đi qua lại trước khu vực này để quan sát trước khi thực hiện hành vi phạm tội.
Bốn đối tượng gồm Đặng Thị Hương sinh năm 1980, Lê Thị Hương sinh năm 1981 cùng chú tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Thành Dũng sinh năm 1995 và Huỳnh Tấn Phước sinh năm 1975, quê ở tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Hồ khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hương khai nhận bản thân giữ vai trò chủ mưu và phân công cho Phước, Dũng.
Chở Hương và Hưng đi đến khu vực đông người để Hương và Hưng tìm cách trộm tài sản.
Riêng Dũng và Phước đậu xe chờ sẵn bên ngoài.
Để khi Hưng và Hương trộm được tài sản sẽ nhanh chóng ra xe cùng tẩu thoát.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 21 tháng 3 đến ngày 28 tháng 3.
Bốn đối tượng đã thực hiện chót lọt thêm bốn vụ trộm điện thoại.
Cũng tại khu vực xã Hòa Phú, huyện Long Hồ.
Vật chứng thu giữ là 42 chiếc điện thoại mà các đối tượng trộm cắp đang cất giấu.
Ở một nhà trọ tại phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Còn tại Bình Định, công tác tìm kiếm trục vớt các phương tiện ghe thuyền của ngư dân.
Bị sóng nhấn chìm do lốc xoáy ở khu vực biển Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn.
Vào ngày 31 tháng 3 đã hoàn thành.
Khoảng 300 cán bộ chiến sĩ thuộc quân đội, biên phòng, công an, kiểm ngư và ngư dân xã Nhơn Lý.
Đã tiến hành tìm kiếm trục vớt các ghe thuyền cá của bà con bị chìm.
Ở vùng biển thôn Lý Chánh, xã Nhơn Lý, thuộc vịnh Bãi Nồm, xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn.
Sau hai lần tìm kiếm, gần 30 tàu thuyền thúng, cano và nhiều ngư lưới cụ được trục vớt.
Tuy nhiên, các tàu thuyền bị chìm được trục vớt đều đã hư hỏng nặng, khó có khả năng khắc phục.
Xe cơi nới kích thước thành khủng cao từ 1 đến 2 mét chở hàng quá tải gây mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đồng loạt gia quân xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng này.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại tuyến đường tránh qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Con đường này dẫn vào các mỏ đá nên hoạt động vận tải diễn ra khá rầm rộ.
Khi phát hiện tổ công tác, chiếc xe liên tục đi lùi, hòng né tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Đó là chưa kể những đối tượng chim lợn báo tin.
Tuy nhiên, qua tuần tra kiểm soát, những trường hợp này đều được cảnh sát giao thông yêu cầu người điều khiển phương tiện.
Chấp hành hiệu lệnh dừng kiểm tra và phát hiện lập biên bản nhiều trường hợp cơi nới, chở quá tải trọng quy định. Trong tuần thì trạm cũng đã xử lý được 17 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Về quá tải thì cũng được 3 trường hợp quá tải, còn cơi nới thì được 3 trường hợp và các lỗi khác mà liên quan đến trật tự an toàn giao thông cũng như là liên quan đến cái tai nạn giao thông. Chúng tôi tiếp tục yêu cầu cán bộ chiến sĩ là tăng cường xử lý mạnh những trường hợp mà vi phạm mang tính chất nguy hiểm.
Trong tuần cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố Đà Nẵng đã xử lý 24 trường hợp vi phạm quá tải.
Quá khổ, tự ý cải tạo phương tiện, tăng 22 trường hợp so với thời gian liền kề.
Phần lớn tài xế vi phạm đều chuẩn bị sẵn lý do biện minh cho hành vi của mình.
Thế nhưng dù bất kỳ lý do gì, những hành vi vi phạm đều phải được xử lý theo quy định, không có trường hợp bao che, né tránh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố từ phòng đến quận, huyện tập trung xử lý đối tượng xe quá tải, quá khổ, cơi nới trên tuyến đường giao thông.
Với quyết tâm xử lý quyết liệt, không né tránh, không đùn đẩy và cũng không để chồng chéo.
Lực lượng nào phát hiện là phải lập biên bản xử lý kịp thời, không có bao che.
Mỗi ngày trên tuyến đường tránh đoạn từ cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đi đường hầm Hải Vân có hàng chục nghìn lượt phương tiện lưu thông.
Ngoài kiểm soát trọng tải, các tổ công tác còn lồng ghép kiểm tra nồng độ cồn, ma túy của tài xế, kể cả vào thời điểm ban ngày.
Rất nhiều tài xế cũng đang sử dụng và có sử dụng rượu bia và ma túy.
Nên là những cái việc ra quân như thế này là rất cần thiết để đảm bảo cho các phương tiện khác đi lại cho an toàn.
Những ngày tới, lực lượng chức năng tiếp tục đẩy mạnh xử lý vi phạm, tập trung tại các tuyến tỉnh lộ, quốc lộ, gần khu công nghiệp và các điểm tập kết đất đá.
Bên cạnh xử lý tại hiện trường, cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng tổ chức tuyên truyền doanh nghiệp, đơn vị kinh doanh vận tải.
Quán triệt lái xe chấp hành quy định về chở hàng hóa, từ đó nâng cao ý thức giảm thiểu tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, qua phân tích đánh giá, việc lái xe sử dụng ma túy và các chất kích thích khác là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến các vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn, tập trung xử phạt hành vi vi phạm một cách quyết liệt, nghiêm minh là một trong những giải pháp.
Căn cơ nhằm kiểm soát việc lái xe sử dụng rượu bia ma túy. Tuy nhiên, một hệ thống giải pháp tổng thể từng bước loại trừ và tiến tới loại bỏ hoàn toàn vấn nạn con nghiện sau tay lái.
Vụ tai nạn nghiêm trọng làm 5 người bị thương xảy ra tại Đà Nẵng vào ngày 3 tháng 4. Qua kiểm tra, tài xế có nồng độ cồn và dương tính với ma túy.
Nhậu từ 11 rưỡi tới 5 rưỡi, nhậu gần 4 thùng bia.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý vi phạm nồng độ cồn là 161.324 trường hợp, lái xe dương tính với ma túy là 1.802 trường hợp.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc ra quân thực hiện chuyên đề kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy trong cả năm 2022.
Chỉ tính riêng trong 7 ngày, từ mùng 1 tháng 3 đến hết ngày mùng 7 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 2.862 trường hợp vi phạm liên quan đến người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn, ma túy. Thì đối với cả hành vi này thì chúng tôi.
Trí những tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên đường và trong quá trình kiểm tra phát hiện những hành vi vi phạm giao thông thường thì chúng tôi tiến hành kiểm tra đo nồng độ cồn khi đối với cả người điều khiển.
thực hiện chỉ đạo của bộ công an từ ngày một tháng ba lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc xa quân thực hiện chuyên đề kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy trong cả năm hai nghìn hai mươi hai